Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức hội nghị triển khai công tác tòa án năm 2017 và lễ bổ nhiệm thẩm phán cao cấp. Tham dự hội nghị có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cùng đại diện lãnh đạo Quốc hội, các cơ quan ban ngành và cán bộ nhân viên ngành tòa án.
Trong năm 2016, tỷ lệ giải quyết vụ việc các loại của tòa án các cấp đạt 93,4%, tỷ lệ các bản án quyết định bị hủy, sửa do lỗi chủ quan của tòa án là 1,2.
Kết quả này cho thấy tòa án các cấp đã triển khai thực hiện nghiêm túc hiệu quả nhiệm vụ cải cách tư pháp, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao. Đặc biệt, tòa án đã chủ động phối hợp với các cơ quan tư pháp, xem xét giải quyết kịp thời các vụ án oan sai.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận và biểu dương những kết quả mà ngành tòa án đã đạt được trong năm 2016, đồng thời đề nghị trong năm 2017, tòa án cần tiếp tục bám sát sự lãnh đạo, chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, nỗ lực tổ chức thực hiện để hoàn thành các nhiệm vụ công tác đề ra.

đặc biệt tòa án cần tiếp tục bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của trung ương đảng quốc hội nỗ lực tổ chức thực hiện để hoàn thành các nhiệm vụ công tác đề ra